Mới đây, Hà Nội có thêm quận Hai Bà Trưng phải nâng cấp độ dịch lên vùng cam.
Nguy cơ cao sau khi ghi nhận nhiều ca bệnh ở cộng đồng trong mười bốn ngày, sau quận Đống Đa.
Để giảm nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng, quận Hai Bà Trưng cũng điều chỉnh các biện pháp phòng.
Chống dịch. Theo đó, từ 12 h ngày 19 tháng 12, nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại quận Hai Bà.
Trưng, Hà Nội chỉ bán mang về. Quận cũng dừng các hoạt động thể dục thể thao ngoài trời.
Cụ thể từ 12 h ngày 19 tháng 12, quận Hai Bà Trưng yêu cầu hạn chế tổ chức các cuộc họp.
Hội nghị đông người chưa cần thiết, khuyến khích họp trực tuyến và sử dụng công nghệ thông tin.
Các đơn vị căn cứ số lượng công việc và mức độ lây lan dịch để tổ chức phương án làm việc phù hợp.
Khuyến khích các đơn vị tổ chức cho cán bộ, công chức, người lao động làm việc luân phiên.
Trừ các lực lượng vũ trang, y tế và các lực lượng khác theo quy định.
Nhưng không để đình trệ công việc. Nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang.
Về, dừng các hoạt động thể dục thể thao ngoài trời. Quận Hai Bà Trưng cũng cho học sinh lớp 12 các.
Trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên tạm dừng đến trường.
Chuyển sang phương án dạy học trực tuyến cho đến khi có thông báo mới.
Các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự thực hiện các hoạt động trực tuyến trong trường hợp thực hiện.
Bằng hình thức trực tiếp cần tuân thủ điều kiện, có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện.
Pháp đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín theo hướng dẫn của Bộ Nội vụ, không tập trung quá 20 người.
Tuân thủ nghiêm ngặt 5K. Các cơ sở lưu trú trên địa bàn quận phải đảm bảo công tác phòng chống.
Dịch covid mười chín, hoạt động không quá 50 công suất, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín. Đối với sự kiện phục vụ mục đích chính trị, kinh tế xã hội.
Thực sự cần thiết phải tổ.
Chức thì do cấp ủy chính quyền địa phương quyết định và thực hiện các biện pháp.
Phòng chống lây nhiễm covid mười chín như phòng họp phải thông thoáng và khử khuẩn trước khi tổ chức.
Hạn chế dùng điều hòa trung tâm, đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, ngồi giãn cách.
Quận Hai Bà Trưng cũng yêu cầu tuyên truyền, vận động người dân không ra khỏi nhà khi.
Không cần thiết và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch, bắt buộc đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Không tụ tập đông người, thực hiện khai báo y tế theo quy định. Khi có dấu hiệu ho sốt.
Khó thở, phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để được hướng dẫn khám và điều trị kịp thời.
Tiếp tục thông tin liên quan tới tình hình COVID-19 tại Hà Nội. Hiện nay thành phố có 25 xã phường ở.
Cấp độ 3. Theo quy định, học sinh tại 25 xã phường này sẽ tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực.
Tuyến. Vừa qua, Hà Nội đã có thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố. Trong vòng mười bốn ngày gần đây, có 25 xã phường ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Cụ thể đó là các phường Vân Nội, Việt Hùng, huyện Đông Anh, Khâm Thiên, Văn Miếu, Trung Phụng.
Quốc Tử Giám, Phương Liên, Kim Liên, Thổ Quan, Khương Thượng, Ô Chợ Dừa, Ngã Tư Sở, quận Đống Đa.
Xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, phường Đông Mác, quận Hai Bà Trưng, các phường Hàng Gai, Hàng Đào.
Hàng Bạc, Đồng Xuân, Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, các phường Thanh Trì, Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai.
Xã Đông Xuân, huyện Quốc Oai và các phường Quảng An, Yên Phụ, quận Tây Hồ, xã Văn Bình, huyện Thường.
Tín. Theo quy định của Hà Nội, 25 xã phường này không thể cho học sinh đến trường, phải chuyển.
Sang học online để phòng chống dịch COVID-19. Trao đổi với báo chí, bà Nguyễn Thị Hồng Hải.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Đoàn kết Hai Bà Trưng cho biết, bắt đầu từ thứ Hai ngày 20 tháng 12.
Toàn bộ học sinh khối 12 sẽ chuyển sang học trực tuyến. Bà Hải thông tin thêm, ngay từ khi học.
Sinh khối 12 được đi học trở lại, nhà trường đã xây dựng song song hai phương án kiểm tra cuối kỳ.
Trực tiếp và kiểm tra trực tuyến. Với điều kiện dịch bệnh hiện nay, nhà trường buộc phải tổ chức.
Kiểm tra cho học sinh theo phương thức trực tuyến. Việc kiểm tra đánh giá sẽ bắt đầu từ tuần sau.
Tình hình dịch bệnh của Hà Nội những ngày gần đây đang nóng lên trở lại. Còn thành phố Hồ Chí.
Minh hiện nay đang có dấu hiệu hạ nhiệt khi các ca nhập viện và ca bệnh nặng đều có chiều hướng giảm.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Thành phố Hồ Chí Minh đang cách ly, chăm sóc và điều trị cho 28.000 ca mắc covid mười chín. Tổng số ca.
Mắc giảm khoảng 20.000 ca so với nửa tháng trước. Hiện tại số ca nặng cũng đã giảm bớt. Hiện số ca.
Đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 2 484 ca. Ngoài ra có 30 ca đang cách ly tại khu.
Cách ly, điều trị của khu chế xuất, khu công nghiệp, Linh Trung 2 có 10 ca, khu công nghiệp cao.
Có 20 ca. Số ca đang cách ly tại nhà là 55.280.
Trong ngày 18 tháng 12, số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 là 784 ca, giảm nhiều so với ngày trước.
Tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 10.943 ca, giảm gần 2 ca so với tuần trước.
Trong đó tầng 3 có 1 979 ca, chiếm tỷ lệ 18,1 so với các ca đang nằm viện tại các bệnh viện tầng 2.
Tầng ba. Số ca nặng có hỗ trợ hô hấp là 3.066 ca.
Số ca đang thở máy xâm lấn là 467 ca. Số ca nặng và thở máy xâm lấn đã có dấu hiệu giảm so với tuần.
Trước, sau khi ngành y tế triển khai hàng loạt biện pháp. Mới đây, Ubnd tp Hcm đã có văn.
Bản thông báo về cấp độ dịch trên địa bàn tp hcm theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800.
Của Bộ Y tế. Theo đó, đánh giá tình hình dịch tại tp hcm vẫn đạt cấp độ 2. Đối với cấp quận huyện.
Có mười địa phương đạt cấp độ 1, 11 địa phương cấp độ 2, riêng quận 10 cấp độ 3 vùng cam.
Như vậy so với tuần trước, ba địa phương giảm cấp độ dịch là quận 3, huyện Cần Giờ từ cấp độ 2 xuống.
Cấp độ 1 và quận 4 từ cấp 3 xuống cấp 2. Một địa phương tăng cấp độ dịch là quận 10 từ cấp độ 2 lên cấp độ 3.
Tiếp theo chương trình, liên quan tới vấn đề nhiều người tiêm đủ liều vaccine COVID-19 mà vẫn có thể.
Mắc covid mười chín, thậm chí tử vong. Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ.
Sinh Dịch tễ Trung ương, Phó trưởng ban điều hành dự án tiêm chủng quốc gia đã chia sẻ về vấn đề này.
Theo Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, vaccine nói chung và vaccine covid mười chín nói.
Riêng, không thể đạt hiệu quả bảo vệ 100%. Với vaccine COVID-19, hiện nay theo ghi nhận của WHO.
Kinh nghiệm của các quốc gia đã triển khai tiêm chủng trước, cũng như khuyến cáo của nhà sản xuất.
Hiệu quả bảo vệ của vaccine COVID-19 là 70 90%. Phó giáo sư tiến sĩ Hồng nói, điều đó cho thấy.
Khi chúng ta tiêm chủng đầy đủ các mũi vaccine, nhưng việc bảo vệ 100% là không thể.
Không thể lý tưởng hóa vấn đề này. Tuy nhiên, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồng.
Không thể phủ nhận hiệu quả vaccine covid mười chín mang lại là giảm số ca mắc cũng như diễn biến nặng và.
Đặc biệt giảm nguy cơ tử vong. Về câu nói tại sao tiêm vaccine rồi, bệnh vẫn diễn tiến nặng.
Đó là những trường hợp có bệnh lý nền.
Ngoài ra còn là lý do hiệu quả bảo vệ vaccine là 70 90%. Thực tế ở Việt Nam.
Nhiều ca tử vong là những ca chưa được tiêm chủng đầy đủ hoặc chưa tiếp cận với vaccine covid mười chín.
Phó giáo sư tiến sĩ Hồng cũng chia sẻ thêm về kế hoạch tiêm mũi vaccine 19 bổ sung.
Mũi tăng cường của Bộ Y tế. Theo nguyên lý sử dụng vaccine, các mũi tiêm nhắc lại rất quan trọng.
Giúp tăng cường trí nhớ miễn dịch sau khi được tiêm các mũi cơ bản. Việc này giúp cho cơ thể.
Chúng ta có hệ miễn dịch bảo vệ khỏi virus SARS-CoV-2 và các biến thể sau này.
Bộ Y tế cũng đã ban hành hướng dẫn xây dựng kế hoạch tiêm mũi vaccine bổ sung và nhắc lại.
Mũi bổ sung dành cho người trên 18 tuổi, đặc biệt người có bệnh lý nền, suy giảm miễn dịch. Đối với.
Những người đã tiêm đầy đủ mũi cơ bản, Bộ cũng khuyến cáo tiêm các mũi nhắc lại nhằm có miễn.
Dịch cộng đồng chắc chắn. Mũi nhắc lại cũng sẽ thực hiện tiêm cho người trên 18 tuổi sau mũi cơ.
Bản. Phó giáo sư tiến sĩ Hồng thông tin thêm, tùy loại vaccine, có loại vaccine tiêm hai mũi.
Có loại tiêm ba mũi mới gọi là mũi cơ bản, theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Như vậy, sau từ 3 đến 6 tháng, chúng ta tiêm mũi 3 hoặc mũi 4 tùy loại vaccine. Tới đây.
Bộ Y tế cũng sẽ nỗ lực để cung ứng đầy đủ vaccine và mong muốn người dân sớm được tiêm vaccine.
Mũi bổ sung với người có bệnh lý nền, suy giảm miễn dịch và mũi tăng cường đối với.
Hầu hết người dân từ 18 tuổi trở lên để có miễn dịch cộng đồng bền vững.